Theo ước tính của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ nay đến tháng 3 năm 2019.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cần tuyển khoảng 30.000 lao động, trong đó lao động phổ thông chiếm trên 90%.
Một số doanh nghiệp tại Đồng Nai thông báo tuyển lao động với số lượng lên đến vài nghìn công nhân.
Nguyên nhân là do doanh nghiệp xây dựng thêm nhà xưởng, mở rộng sản xuất.
Ngoài ra, sau Tết Nguyên đán 2019, một số lao động đã không quay trở lại làm việc.
Để kết nối cung cầu lao động, các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai sẽ tổ chức sàn giao dịch việc làm cố định và lưu động.
Tại các địa phương, trường đại học, cao đẳng, trung cấp, đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận, tìm kiếm lao động ở các địa phương khác.
Đồng Nai hiện có 31 khu công nghiệp đang đi vào hoạt động, thu hút hơn 1.400 doanh nghiệp đến từ 43 quốc gia vùng lãnh thổ.
Và hàng nghìn doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp với khoảng 1 triệu công nhân.